Tại huyện biên giới Tịnh Biên, An Giang, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và Quỹ Bảo trợ học sinh dân tộc thiểu số, học sinh nghèo của báo Công an Nhân dân đã trao 50 xe đạp cho học sinh dân tộc thiểu số hai huyện Tịnh Biên và Tri Tôn của tỉnh An Giang.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình biểu dương tỉnh An Giang đã quan tâm, chú trọng đúng mức đến công tác giáo dục, đào tạo, chất lượng giáo dục toàn diện có nhiều chuyển biến tích cực, tỷ lệ học sinh khá giỏi tăng, học sinh yếu kém giảm dần, hệ thống trường lớp, trang thiết bị dạy học từng bước được tăng cường bổ sung.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cũng bày tỏ vui mừng khi được thấy con em bà con đồng bào Khmer An Giang ngày càng có nhiều học sinh học giỏi.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đề nghị tỉnh An Giang quan tâm trong chỉ đạo ngành giáo dục đào tạo ở các trường vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới của tỉnh có chính sách hỗ trợ cho các học sinh dân tộc thiểu số nghèo, hiếu học, vượt khó, có điều kiện đến trường học tập, trở thành người có ích, góp phần làm giàu cho quê hương và đất nước.